Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tiếp Quốc vụ Khanh Cộng hòa Pháp Jean Vincent Placé.
Phụ trách cải cách và đơn giản hóa thủ tục hành chính, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Cộng hòa Pháp.
Thời gian qua, nhất là hợp tác kinh tế đã và đang có bước tiến quan trọng, trở thành trụ cột cho quan hệ giữa hai bên.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đề nghị Cộng hòa Pháp tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong các lĩnh vực mà hai bên đã ký kết về viễn thông.
Chia sẻ kinh nghiệm về an toàn an ninh thông tin, đào tạo nguồn nhân lực về công nghệ thông tin cũng như những lĩnh vực mà nước Pháp có thế mạnh và tiềm lực.
Qua đó thúc đẩy quan hệ tốt đẹp giữa hai nước ngày càng thiết thực và hiệu quả trong thời gian tới.
Cảm ơn Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã dành thời gian tiếp đoàn và có những tình cảm đánh giá đặc biệt với mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước thời gian qua.
Quốc vụ khanh Jean Vincent Placé cho biết, Cộng hòa Pháp sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam trên các lĩnh vực mà hai nước đã cam kết và Pháp có thế mạnh.
Nhất là những lĩnh vực mà nước Pháp xác định ưu tiên trong quan hệ với Việt Nam.
Quốc vụ Khanh Jean Vincent Prasse cũng thông báo với Phó Thủ tướng Thường trực kết quả làm việc tốt đẹp với các bộ, ngành địa phương của Việt Nam.
Trong đó có Bộ Thông tin và Truyền thông, nhằm tăng cường hợp tác trong lĩnh vực thông tin truyền thông, xây dựng cổng thông tin điện tử.
Cung cấp dịch vụ công trực tuyến, đẩy mạnh số hóa thủ tục hành chính ở các lĩnh vực trong đời sống xã hội.